Sau khi kết thúc 12 ngày thí sinh đăng ký xét tuyển đại học đợt 1, từ ngày hôm nay ngày 13 tháng 8.
Các trường đại học sẽ tập hợp phiếu đăng ký xét tuyển của thí sinh để xác định đủ lượng thí sinh vào trường.
Theo đúng chỉ tiêu do Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Số lượng thí sinh sẽ được lấy theo thứ tự có số điểm thi trung học phổ thông từ cao xuống thấp.
Cho đến hết chỉ tiêu tuyển sinh của từng ngành.
Sau đó các trường sẽ công bố điểm chuẩn xét tuyển vào từng ngành.
Nếu có sự thống nhất nhanh giữa các thành viên ban giám hiệu các trường đại học.
Ngay trong ngày hôm nay, nhiều trường đại học trên cả nước sẽ công bố mức điểm chuẩn vào các ngành lên website của trường.
Dự kiến điểm chuẩn vào các khoa có đông thí sinh đăng ký như công nghệ thông tin, điện, điện tử.
Kỹ thuật điều khiển tự động hóa vẫn ở mức cao vì có đông thí sinh đăng ký dự thi.